Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ban hành thông tư 01/2023 quy định về mức điều chỉnh tiền lương và thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội, còn gọi là hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội.
Hệ số này đã được điều chỉnh tăng so với năm 2022, nhờ đó mà người lao động sẽ được nhận thêm quyền lợi.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 20 tháng 2 năm 2023. Tuy nhiên thì các hệ số trượt giá quy định tại thông tư này được áp dụng kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Quy định này áp dụng đối với người lao động thuộc đối tượng thực hiện chế độ tiền lương do nhà nước quy định, bắt đầu tham gia bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 trở đi, hưởng bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tuất một lần.
Ngoài ra thì người lao động đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định, hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tốt một lần cũng áp dụng quy định này.
Bên cạnh đó thì thông tư cũng quy định việc điều chỉnh thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội đối với người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tốt một lần.
Như vậy, hệ số trượt giá năm 2023 đã được điều chỉnh tăng đáng kể so với năm hai nghìn.
Trong đó thì tăng mạnh nhất là hệ số trượt giá tính cho giai đoạn đóng bảo hiểm xã hội trước năm 1995 tăng 0,16.
Các giai đoạn khác được điều chỉnh tăng hệ số trượt giá.
Từ 0,03 đến 0,13, trừ năm 2021 và 2022 do không tăng.